Quả xét nghiệm giữa đơn vị lấy mẫu, đơn vị làm xét nghiệm hướng tới cập nhật trực tiếp vào hồ sơ sức khỏe của người được lấy mẫu. Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế Tp Hcm cho biết, thông tin trên tại họp báo cung cấp thông tin về công tác phòng chống COVID-19 chiều ngày 24 tháng
Trước đây, có những thời điểm số F điều trị tại nhà vượt 90.000.
Tổng cộng, tích lũy tính đến ngày 23 tháng 9, thành phố ghi nhận 129.179 F0 đã kết thúc thời gian cách ly tại nhà.

Theo tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm, đây là con số thực F tại nhà.
Các trạm y tế lưu động đang theo dõi.
Quản lý, chăm sóc, nếu có ca trở nặng sẽ được chuyển tới bệnh viện để tiếp tục điều trị.
Nhóm F này tự cách ly tại nhà 2 tuần theo quy định của Bộ Y tế.
Đến tuần thứ hai, nếu test nhanh kết quả âm tính, họ sẽ được kết thúc cách ly.
Nhóm F này không bao gồm số cách ly tại nhà 2 tuần sau khi kết thúc điều trị tại bệnh viện.
Chắc chắn từ đầu tháng 9 đến nay, số f tại nhà đang giảm.
Số ca mắc mới, ca nặng, ca tử vong cũng giảm.
Ca mắc mới sẽ giảm dần dẫn đến triệt tiêu, trong khi số ca xuất viện đang tăng dần.
Tránh văn phòng Sở Y tế nói.
Sở Y tế cũng từng đặt câu hỏi tại sao với các địa phương, lãnh đạo huyện Cần Giờ cho biết.
Còn những gia đình tứ đại đồng đường, nhà không có không gian riêng cho từng người cách ly.
Ở Củ Chi, ổ dịch đầu tiên phát hiện tại khu nhà trọ.
Điều kiện cách ly ở nhà trọ thì không đảm bảo, buộc phải tách ngay F ra khỏi khu vực nguy cơ rất cao.
Do đó hai địa phương này có tỷ lệ f điều trị cách ly tập trung cao.
Đường dây nóng của Sở Y tế cũng nhận một số phản ánh f hội đủ điều kiện cách ly điều trị tại nhà.
Nhưng vẫn bị yêu cầu phải đi cách ly tập trung.
Vì vậy, Sở Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục triển khai và tăng cường kiểm tra, giám sát.
Triển khai mô hình chăm sóc và theo dõi sức khỏe f tại nhà.
Khi tầm soát phát hiện một f, sau khi hướng dẫn và cung cấp gói thuốc điều trị.
Đáp ứng nguyện vọng của họ, điều trị tại nhà, nếu hội đủ điều kiện cách ly và chăm sóc.
Theo yêu cầu của Sở Y tế.
Tránh văn phòng Sở Y tế cũng nhận định, quản lý và điều trị f tại nhà là chủ trương lớn.
đúng đắn trong tình hình mới điều trị covid mười chín
mười chín. Mô hình này được Bộ Y tế đánh giá rất cao.
Các f tại nhà đã được chăm sóc toàn diện, hỗ trợ tốt nhất để khỏi covid mười chín nhanh nhất.
Đạt mục tiêu giảm tối đa tỷ lệ tử vong.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm trình Ủy ban nhân dân tp hcm phương án phối hợp đón người lao động, công nhân.
Chuyên gia trở lại làm việc nhằm từng bước khôi phục hoạt động kinh tế.
Đảm bảo an toàn và thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo phương án đã được các sở ban ngành chức năng thống nhất.
Để người lao động trở lại tp hcm làm việc, các doanh nghiệp, hợp tác xã phải có kế hoạch làm việc.
Có văn bản xác nhận hoặc gửi thông báo đến cơ quan chức năng.
Người lao động đã được tiêm vaccine mũi một đủ 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có xác nhận của cơ quan y tế, có xét nghiệm âm tính với SARS cov hai còn hiệu lực theo quy định.
Ngoài ra, người lao động phải được Ủy ban nhân dân tỉnh hoặc thành phố nơi cư trú cho phép di chuyển.
Các địa phương là vùng cam, vùng đỏ để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Đối với đường sắt và đường hàng không, tp hcm sẽ thực hiện theo kế hoạch.
Phương án của Bộ Giao thông Vận tải nhằm đảm bảo yêu cầu an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Và phù hợp nhu cầu của các địa phương nơi đi và nơi đến.
Người lao động đi lại bằng đường bộ sẽ thực hiện theo ba phương thức.
Trong giai đoạn 1, từ mùng 1 tháng 10 đến 31 tháng 10.
Hồ Chí Minh sẽ triển khai vận chuyển bằng đường bộ theo các phương thức 1 và phương thức.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 trở đi, tp hcm thực hiện cả ba phương thức nêu trên.
Người lao động trở lại tp hcm khi mua vé và khi lên xe phải xuất trình bản chụp giấy đề nghị.
Kèm danh sách người lao động của đơn vị tiếp nhận người lao động.
Bản chính giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín trong vòng 72 giờ.
Giấy xác nhận đã tiêm vaccine mũi một được 14 ngày hoặc giấy xác nhận là người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm Phạm Đức Hải đưa ra thông tin trên.
Tại buổi họp báo định kỳ chiều ngày 24 tháng 9.
Theo đó, ngày 22 tháng 8, tp hcm có 340 ca tử vong.
Như vậy, sau một tháng, số ca tử vong đã giảm 200 ca trên một ngày.
Số bệnh nhân đang thở máy cũng có xu hướng giảm.
Cụ thể, ngày 19 tháng 9 có 2.342 trường hợp, ngày 22 tháng 9 còn 2.056 trường hợp.
Và giảm xuống 2 ba mươi bảy trường hợp trong ngày 23 tháng 9.
Trong ngày 23 tháng 9, tp hcm có 3 591 bệnh nhân nhập viện, 3 260 người xuất viện, 140 người tử vong.
Liên quan đến công tác tiêm vaccine, ông Phạm Đức Hải cho hay, tính đến hết ngày 23 tháng 9.
Tp hcm đã tiêm được tổng số 9 068 788 mũi vaccine, tăng 86 512 mũi so với ngày 22 tháng 9.
Cùng thời điểm trên, tại Bệnh viện Giã chiến số 1 tp hcm, có hàng ngàn F được xuất viện.
Bác sĩ Nguyễn Thành Tâm, trưởng phòng kế hoạch cho biết, sau gần 3 tháng hoạt động.
Bệnh viện có 21 bệnh nhân covid mười chín nhập viện, đến nay đã có hơn 18 người xuất viện.
Mỗi ngày bệnh viện cho xuất viện trung bình từ 200 đến 400 bệnh nhân, có ngày hơn 600 người.
Bệnh viện giã chiến số 1 đang dẫn đầu về tổng số ca nhập viện và xuất viện tại tp hcm.
Bệnh viện vẫn chưa ghi nhận ca tử vong, tỷ lệ nhân viên dương tính thấp.
Bác sĩ Tâm thông tin, đến nay, Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 thuộc Bệnh viện Việt Đức.
Đặt tại Bệnh viện Giã chiến số 13, huyện Bình Chánh, tp hcm, là tuyến điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng.
và nguy kịch với quy mô 500 giường bệnh, đã điều trị cho gần 800 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Từ các bệnh viện tuyến dưới chuyển lên, trong đó có hơn 200 bệnh nhân đã xuất viện.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, hiện số ca nặng cần hỗ trợ hô hấp và số ca tử vong.
Đã có khuynh hướng giảm dần, tỷ lệ dương tính lại vùng đỏ và vùng cam qua các đợt xét nghiệm đã giảm.
Việc tổ chức điều trị, chăm sóc f tại nhà là một chiến lược quan trọng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Theo HCDC, số bệnh nhân nặng hỗ trợ hô hấp ngày 22 tháng 9 giảm còn 7.220 bệnh nhân.
Ngày 23 tháng 9 còn 7.145 bệnh nhân và đến ngày 24 tháng 9 còn 6.689 bệnh nhân.
Số ca xuất viện tăng, ngày 22 tháng 9 có 3.258 người xuất viện.
Ngày 23 tháng 9 là 3 260 người. Tổng số ca xuất viện đến thời điểm này là 183.471 người.
Sở Y tế tp hcm cho hay, sau gần 2 tháng triển khai thí điểm, mô hình chăm sóc và theo dõi sức khỏe tại nhà.
Đối với người mắc covid mười chín đã cho thấy những hiệu quả thiết thực.